Nhiều năm qua tại các vùng nông thôn, vùng sâu vùng xa, tuyến biên giới Campuchia.
Tình trạng người dân tự ý đấu nối điện để phục vụ nhu cầu sinh hoạt gây mất an toàn lưới điện diễn ra khá phổ biến.
Ngoài ra, mạng lưới điện cung cấp cho các vùng nông thôn nhiều nơi đã xuống cấp và thường phải vượt qua những địa hình hiểm trở, đồi núi.
Nên mỗi khi có thiên tai mưa bão, sự cố mất an toàn lưới điện là khó tránh khỏi.
Từ đầu năm đến nay, lưới điện trên địa bàn tỉnh Gia Lai đã xảy ra 871 sự cố.
Trong đó 360 sự cố do ảnh hưởng của mưa bão, rông sét và các hiện tượng thời tiết cực đoan khác.
Đặc biệt, bão số 9 đã gây ra 38 sự cố, làm mất điện tại 78 xã và hơn 150.000 hộ dân.
Trong đó có sự cố mất điện kéo dài 2 ngày thuộc đường dây 110 kV An Khê, Đồn Phó.
Nhằm giảm thiểu sự cố về điện, công ty điện lực Gia Lai đã huy động.
Nhân lực tổng kiểm tra các vị trí cột điện sung yếu ở các khu vực trên dốc, bờ sông, bờ suối, kênh rạch.
Có nguy cơ sạt lở để xử lý kịp thời hệ thống dây chẳng, bảo đảm vận hành an toàn trong trường hợp mưa bão.
Ngập lụt, qua đó có kế hoạch xử lý dứt điểm kịp thời, đặc biệt là các thôn làng vùng biên của tỉnh Gia Lai.